Chỉ từ 25 đến 27 độ. Tuy nhiên trong ngày hôm nay, cùng với quá trình lấn sâu hơn về phía tây của khối không khí biển.
Rãnh Tây Bắc Đông Nam sẽ yếu đi, trong khi đó vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển mạnh trở lại.
Vì thế Bắc Bộ giảm mưa, trời nắng trở lại và nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay ở đây sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Cảm giác oi nóng lại xuất hiện trở lại vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nhất là ở các tỉnh Đông Bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Và dự báo nhiều khả năng từ ngày 20 tháng 6, nắng nóng sẽ lại xảy ra trên diện rộng ở toàn miền Bắc.
Với các tỉnh thành miền Trung, dự báo hôm nay cũng như vài ba ngày tới.
Khu vực này vẫn chịu ảnh hưởng chủ yếu của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Vì thế nắng nóng vẫn tiếp tục duy trì diện rộng.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tiếp tục phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt lên tới 39 40 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong thời điểm giữa mùa mưa.
Và đây cũng là khu vực có thời tiết dễ chịu nhất trên cả nước.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực này tiếp tục chịu ảnh hưởng bởi đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trời vẫn có mưa rông về chiều và tối.
Trong khi đó ban ngày trời có nắng nhưng cường độ vừa phải.
Nên nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 31 đến 34 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trường gió Tây Nam với cường độ trung bình đến mạnh.
Tiếp tục chi phối các vùng biển phía Nam.
Khiến cho mưa rào và rông vẫn xuất hiện ở mức giải rác đến nhiều nơi.
Đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Nên các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.